Sau khi hết dịch tả lợn châu Phi, các địa phương trong cả nước đang nỗ lực để tái đàn.
Thế nhưng việc chăn nuôi của người dân đang đứng trước nhiều khó khăn do thiếu vốn, giá con giống thức ăn tăng cao.
Ghi nhận tại Đồng Nai, địa phương được xem là thủ phủ chăn nuôi lợn của nước ta với tổng đàn hơn 2 triệu con.
Dịch tả lợn châu Phi xảy ra vào năm 2019 đã khiến gần như toàn bộ lợn của gia đình ông Bùi Văn Kết phải tiêu hủy do nhiễm bệnh.
Sau khi dịch bệnh được khống chế, gia đình ông Kết đã vay mượn tiền để đầu tư chuồng trại, mua con giống tái đàn trở lại.
Tuy nhiên hiện ông cũng như nhiều người dân chăn nuôi khác ở Đồng Nai gặp rất nhiều khó khăn.
Chuồng trại bỏ không, bây giờ là vay thêm vốn đầu tư vào sửa chuồng trại để nuôi tiếp.
Mới đặt 40-50 con heo con chuẩn bị bắt.
Theo ghi nhận, khoảng 2 tháng trở lại đây, người chăn nuôi ở Đồng Nai đã bắt đầu.
Tái đàn lợn.
Tuy nhiên, thời điểm này, người chăn nuôi lợn đối mặt với rất nhiều khó khăn vì giá mỗi con lợn giống lên đến 3 triệu đồng. Chúng tôi có khuyến khích các cái hộ chăn nuôi liên kết thành lập các tổ hợp tác, các hợp tác xã, rồi trên cơ sở đó rồi thì xây dựng một cái trang trại quy mô lớn, nó đảm bảo vấn đề.
Với tốc độ tái đàn như hiện nay, dự kiến đến cuối năm 2020, tổng đàn lợn của Đồng Nai sẽ đạt mức 2,5 triệu con.
bằng với trước thời điểm xảy ra dịch tả lợn châu Phi.
Mục tiêu này, các ngành chức năng cần khai thông các chính sách giúp người chăn nuôi tiếp cận nguồn vốn ưu đãi.